Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Huế cho biết đang điều tra làm rõ hành vi giết người đối với Ngô Ngọc Thạnh, 28 tuổi, trú tại xã Quảng Thành, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào khoảng 15 giờ ngày 27 tháng 10, Thạch gặp vợ là Nguyễn Thị Lan để giải quyết công việc gia đình. Hai bên lời qua tiếng lại nên nảy sinh mâu thuẫn, do bực tức chuyện gia đình, không kiềm chế được nên Thạnh lấy con dao được chuẩn bị từ trước, đâm nhiều nhát vào vùng cổ làm chị Lan ngã xuống.
Sau khi được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế, đến sáng ngày 28 tháng 10, chị Lan đã tử vong. Ngay sau đó, Thạnh đến cơ quan công an xã Quảng Thành để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.